Chiều 21 tháng 6 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ John Kerry đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao và cảm ơn những nỗ lực và đóng góp tích cực của ngài John Kerry trong việc thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ trong nhiều thập kỷ qua.
Chủ tịch nước cho biết Việt Nam luôn coi ngài là một người bạn thân thiết, nhấn mạnh rằng quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ thời gian qua tiếp tục duy trì đà phát triển tích cực trong bối cảnh Hoa Kỳ có chính quyền mới.
Đặc biệt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Donald Trump đã trao đổi thư về quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong đó, Tổng thống Donald Trump khẳng định thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, các vấn đề khu vực và quốc tế cùng Việt Nam và các nước trong khu vực bảo đảm hòa bình, thịnh vượng ở châu Á Thái Bình Dương trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Chủ tịch nước cho biết Việt Nam đang tích cực chuẩn bị cho tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng, coi đây là một sự kiện đối ngoại quan trọng nhất trong năm 2017.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng Tổng thống Donald Trump đã khẳng định sẽ đến dự hội nghị cấp cao APEC và thăm song phương Việt Nam.
Ông John Kerry vui mừng thông báo với Chủ tịch nước về kết quả chuyến thăm Việt Nam thành công tốt đẹp.
Ông John Kerry cho biết ông luôn gắn bó và ủng hộ Việt Nam trong quá trình xây dựng và phát triển đất nước, qua đó xây dựng mối quan hệ song phương ngày càng phát triển.
Ông John Kerry cho rằng những chính sách Việt Nam đang thực hiện rất đúng hướng, mong muốn Việt Nam và Hoa Kỳ hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có lĩnh vực năng lượng, qua đó đưa quan hệ hai nước ngày càng phát triển.